Quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau. 1. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Cao Minh Quang, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh khám xét đối với Dương Huy Liệu, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Nam Liên, nguyên vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính, nguyên phó trưởng ban quản lý thực hiện kế hoạch phòng chống dịch cúm AH5N1 Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Nam Liên hiện đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị liên quan.
Theo điều tra, các bị can tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, cố ý không.
Báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng, giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Lê Ngọc Vũ sinh năm 1981, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
theo điều tra ban đầu vào khoảng hai mươi một h ngày hai mươi một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Trong lúc Vũ cùng với nhóm bạn uống nước tại quán cà phê thì Huỳnh Văn Thanh đến ngồi uống cà phê chung bàn với Vũ.
Trong lúc uống nước, Vũ nhớ lại chuyện bị Thanh chửi trước đó nên muốn đánh Thanh để trả thù.
Để thực hiện, Vũ nhặt một khúc gỗ vuông đánh trúng vào đầu của Thanh, khiến Thanh ngã quỵ xuống đất.
Sau đó Vũ ném khúc gỗ rồi bỏ trốn, còn Thanh được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên đối với Thanh là 15%.
Sau thời gian bỏ trốn khỏi địa phương, qua công tác vận động thuyết phục của lực lượng công an.
Vào ngày 18 tháng 2, Vũ đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng vừa thực hiện quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Trần Văn Phương, nguyên kế toán Đảng ủy Dân chính Đảng tỉnh Cà Mau.
Trú tại phường 7 thành phố Cà Mau về hành vi tham mô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào tháng 5 năm 2019, Văn phòng Đảng ủy Dân chính Đảng phân công Trần Văn Phương.
Thực hiện nhiệm vụ kế toán, theo dõi tài chính cơ quan và quản lý công tác thu nộp đảng phí của Đảng ủy.
Lợi dụng vào chức năng quyền hạn được giao, Phương thu đảng phí với số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nộp về cơ quan chức năng hơn 500 triệu đồng.
Còn lại số tiền trên 1,3 tỷ đồng Phương chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của Trần Văn Phương để thu giữ tài liệu có liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cũng vừa ra thông báo áp dụng biện pháp tạm giam.
Đối với ba người của Tịnh Thất Bồng Lai hay được gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Theo thông báo gửi cho chính quyền xã Hòa Khánh Tân, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An và hộ gia đình bà Cao Thị Cúc.
Ba người bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tạm giam gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Trùng Dương.
cả ba đều đăng ký
Đều đăng ký thường trú tại hộ gia đình bà Cao Thị Cúc, hay còn được biết đến là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Việc tạm giam ba người này nhằm đảm bảo tố tụng trong vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tiếp nhận do công an huyện Đức Hòa chuyển lên từ cuối tháng 2 vừa qua.
Ghi nhận nhiều ca nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng, trong đó thì chủ yếu là biến thể tàng hình.
Qua giải trình tự gen ngẫu nhiên có 85% mẫu bệnh phẩm của các ca dương tính.
Từ ngày 4 tháng 12 năm 2021 đến ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Trong đó chiếm ưu thế là biến thể phụ BA.2.
Omicron tàng hình sấp xỉ 80% tổng số mẫu bệnh phẩm.
Như vậy là hiện Omicron đang là chủng lưu hành chính tại thành phố Hà Nội thời điểm này.
Các chuyên gia dự báo số ca mắc sẽ vẫn tiếp tục tăng do khả năng lây nhiễm của biến chủng này rất cao.
So với biến thể ban đầu thì Omicron tàng hình có một số thay đổi về cấu trúc gen.
Thưa quý vị, Covid và điều trị Covid cũng như thuốc Covid.
Có lẽ là một trong những cụm từ được nhắc đến nhiều nhất trong thời gian gần đây.
Bởi mỗi ngày trên cả nước thì số người mắc Covid đều tăng lên.
Và hiện nay đa số các bệnh nhân điều trị tại nhà.
Chính vì vậy mà nhu cầu chữa bệnh bằng thuốc cũng tăng lên.
Vâng ạ, có cầu ắt có cung.
Và từ thị trường thực tế cho đến thị trường trên không gian mạng.
Người dân dễ dàng tiếp cận với các loại thuốc được quảng cáo là chữa Covid.
Và một số loại thuốc được người bán thổi giá.
Thế nhưng với tâm lý có bệnh thì vái tứ phương.
Thì người dân vẫn bất chấp để mua những loại thuốc mà chưa được cơ quan chức năng chứng nhận.
Thuốc thì tiền triệu, thế nhưng liệu có điều trị nhanh khỏi Covid?
Phóng sự ngay sau đây sẽ giúp quý vị có câu trả lời.
Tăng nó giảm, đúng rồi, có đợt thời gian nó xuống.
Những loại thuốc có in chữ nước ngoài.
Thời gian qua được truyền tay nhau với công dụng chữa trị covid mười chín.
Đang được bán với giá không hề rẻ.
Tại một nhà thuốc trên địa bàn Hà Nội.
Của Ấn này thì bây giờ bao nhiêu tiền?
cái dưới cuối cùng là ba triệu chín
cái dưới là ba triệu chín
Đấy, bên cạnh pha bia màu xanh.
Thì là 2 triệu ba. Nhưng cái này nó theo từng ngày đấy, anh hỏi bây giờ như sau nó sẽ không chính xác đâu.

Nó giảm đúng rồi, có đợt thời gian nó xuống.
lúc nó tăng nó như vậy
đúng rồi có được tiền khác không

cái bên trên này thì đọc như thế nào
Cái này là của.
Mỹ à?
Cái bên dưới cơ mà.
Cũng Ấn Độ hết.
Những hộp thuốc được bán với giá hàng triệu đồng.
Thế nhưng, hiệu quả của nó.
Lại không như người phụ nữ này.
Mong đợi và kỳ vọng.
Thuốc này là tôi mua ở trên mạng là.
Có giá là 2 triệu mốt.
Cái liều dùng của cái loại thuốc này là uống 5 ngày.
Thì sau khi tôi uống 5 ngày.
Xong cái này thì quét test nhanh.
Thì vẫn còn dương tính.
Sau khi uống hết cái thuốc này.
Thì tôi cũng lại mua tiếp một loại nữa.
Để uống thêm một cái loại này.
Cuốn này thì mọi người cũng đều bảo nhau để mua.
Thì tôi cũng mua về uống.
Và cho đến nay là tôi uống.
Đến nay tôi bị mắc Covid là 12 ngày.
Sử dụng nhiều loại thuốc được giao bán trên mạng.
Tiền mất, kết quả vẫn dương tính với covid mười chín.
Sau 12 ngày điều trị tại nhà.
Thời gian trở lại với công việc bình thường.
Vẫn bỏ ngỏ với người phụ nữ này.
Đây là trường hợp thực tế.
Đã một phần nào đó chứng minh ngược lại.
Cho câu nói.
Tiền nào của đấy.
Trực tiếp đi mua thuốc.
Thế nhưng không phải ai cũng hiểu rõ.
Về loại thuốc mà mình muốn mua.
Bạn bè anh chủ yếu là dùng một số các thuốc của Hàn.
Quốc, Ấn Độ hoặc của Nga.
Nhưng mà giá nó hơi cao.
Những cái thuốc trôi nổi thì cũng không biết.
Đa số là gọi là truyền tai nhau thôi.
Không được xác nhận.
Chúng ta không biết lựa chọn thông tin.
Chúng ta dùng những cái thuốc mà nó trùng hợp.
Nó gây hại nhiều hơn là có lợi.
Liệu các cái thuốc đó nó có tương tác với nhau.
Và nó gây nên cái tình trạng gây độc cho cơ thể hay không.
Không nên chuẩn bị tích trữ quá nhiều thuốc.
Bởi vì những thuốc điều trị covid, triệu chứng covid hiện nay.
là đều là những thuốc truyền thống của chúng ta
Chúng ta không tạo nên cái tình trạng khan hàng giả.
Rồi là tạo nên những cái tình trạng sốt thuốc như thế.
Nắm bắt nhu cầu sử dụng của người dân.
Nhiều cá nhân đã lợi dụng những kẽ hở.
Để vận chuyển cũng như buôn bán.
Các mặt hàng thuốc và vật tư y tế.
Liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Bằng các phương thức thủ đoạn khác nhau.
Trong những ngày vừa qua.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp với.
Cục Quản lý thị trường liên tiếp phát hiện.
Và bắt giữ nhiều lô hàng.
Không có hóa đơn chứng tử.
Không có nhãn phụ bằng tiếng.
Việt và chưa được kiểm duyệt của Bộ Y tế.

Mất, tật mang.